Thời tiết các tỉnh miền Bắc đã có sự thay đổi rõ rệt từ ngày 3 tháng 11.
Trời nắng và nhiệt độ gia tăng.
Dự báo trạng thái thời tiết này sẽ là thời tiết chủ đạo bao trùm trên toàn khu vực Bắc Bộ trong 24 giờ tới.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 28 đến 31 độ.
Trời chỉ còn xe lạnh về đêm và sáng.
Quý vị chỉ cần lưu ý là sương mù có thể xảy ra rải rác.
khiến tầm nhìn giảm thấp, ảnh hưởng đến các hoạt động giao thông vào khung giờ sáng sớm.
Khu vực các tỉnh Bắc Trung Bộ, bao gồm Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Thời tiết cũng sẽ có sự tương đồng như thời tiết tại các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ.
Sáng sớm có thể có sương mù nhẹ làm giảm bớt tầm nhìn xa.
Sau trời nắng lên nhanh và nhiệt độ cao nhất ngày cũng có thể đạt ngưỡng 31 ba mươi hai độ vào thời điểm trưa chiều.
Tại khu vực Trung và Nam Trung Bộ, thời tiết chủ yếu là có mưa vài nơi vào ban ngày.
Riêng khu vực Nam Trung Bộ, chiều tối và tối có thể có mưa rào và rải rác có nơi có rông.
Khu vực phía Nam thời tiết có sự khác biệt.
Trong khi Tây Nguyên chỉ có mưa vài nơi vào chiều tối.
Ban ngày có nắng với nhiệt độ cao nhất đạt mức 29 ba mươi hai độ.
Thì tại Nam Bộ mưa xuất hiện nhiều hơn do ảnh hưởng của rãnh thấp xích đạo.
Nhiệt độ vì thế cũng chỉ giao động từ 30 đến 33 độ.
Mưa tập trung nhiều vào chiều tối.
Quý vị cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Cũng như là nguy cơ ngập úng ở vùng trũng thấp do mưa lớn kết hợp với kỳ chiều cường tại miền Nam.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển.
Khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Trong ngày mai thịnh hành gió đông bắc đến đông cấp 4, cấp 5.
Tình trạng biển ổn định, thuận lợi cho hoạt động lưu thông của tàu thuyền.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc đến đông cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều ở dưới mức 31 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội.
Tại đây có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù nhẹ.
Trưa chiều trời nắng.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Đêm và sáng sớm trời lạnh.
nhiệt độ từ hai mươi hai đến ba mươi một độ
22 đến 31 độ.